Vào chiều ngày 2 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên án đối với 17 bị can trong vụ án hình sự giết người.
Che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm xảy ra vào ngày 12 tháng 10 năm 2021 trên địa bàn thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình đã lôi kéo nhiều đối tượng mang theo hung khí để đánh nhau.
Hậu quả là một thanh niên sinh năm 1988 trú tại thị trấn Hòa Bình bị thương nặng, sau đó tử vong.
Căn cứ vào hành vi mức độ của các bị can, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Vũ Linh mức án.
Trung thân, 16 bị cáo còn lại nhận mức án từ 6 tháng đến 18 năm tù về các tội giết người, che giấu tội phạm và tội không tố giác tội phạm.